Suốt mấy ngày nay, nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xuống thấp từ 12 đến 15 độ C.
Đặc biệt, tại các địa bàn vùng núi có thời điểm xuống dưới 10 độ C.
Để bảo vệ cho đàn gia súc, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh đã hướng dẫn bà con phủ bạt giữ ấm cho chuồng trại.
Đồng thời tăng cường nguồn thức ăn dinh dưỡng cho trâu bò và hạn chế cho đàn gia súc ra ngoài những lúc nhiệt độ xuống thấp.
Bà con cần thường xuyên dọn dẹp chuồng trại, đảm bảo vệ sinh nhằm hạn chế phát sinh và lây lan dịch bệnh trong những đợt mưa rét này.
Hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có đến 292.000 con trâu bò, đóng vai trò là nguồn kinh tế chủ lực của nhiều hộ gia đình.